Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, năm 2010 trở về trước, xã miền núi đặc biệt khó khăn.
Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình là một trong những điểm nóng về tệ nạn ma túy với hơn 500 hectare.
Cây thuốc phiện. Vậy mà 9 tháng đầu năm nay, nguồn thu từ sản xuất nông lâm nghiệp của xã đạt 21 tỷ đồng.
Có được sự thay đổi này là nhờ sự vào cuộc quyết liệt của các cấp ủy, chính quyền địa phương, sự chủ động.
Và ý thức tự giác của người dân trong việc thực hiện chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng, từng bước xóa đói giảm nghèo.
Năm trước, những quả đồi này được phủ đầy cây thuốc phiện. Còn bây giờ, thay vào đó là hơn 1.000 gốc chè cổ thụ.
Cùng 200 hectare chè nguyên liệu cho thu hoạch hàng trăm tấn mỗi năm.
Trên cơ sở nghị quyết số 06 cp của Chính phủ về tăng cường chỉ đạo công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Ubnd tỉnh Hòa Bình đã xây dựng đề án chuyên biệt số 03 nhằm đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân.
Xóa bỏ cây thuốc viện, đồng thời xác định những giống cây trồng thay thế phù hợp.
Vấn đề đáng lo nhất là đầu ra của sản phẩm cũng đã được giải quyết khi đề án phát triển vùng sản xuất chè.
Tầm nhìn đến năm 2020 của Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình ra đời.
Người dân nơi đây không chỉ thoát nghèo mà còn có của ăn, của để. Tất cả chúng tôi người Mông hiện nay là tiếp tục chuyển được có cây trồng và nuôi, ví dụ như trồng ngô, trồng mận, trồng rong giềng. Cái cây hiệu quả nhất là hiện nay cây.
Tuyết, chúng tôi tiếp tục trồng, rồi thì nói chung kinh tế gia đình phát triển lên, có nhà cửa, rồi có xe máy, rồi có tivi. Chè chỉ là một trong số những giống cây xóa đói giảm nghèo thành công trong quá trình chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Theo hướng đa dạng hóa ở Pà Cò.
Những vườn mận, vườn đào cằn cỗi lâu năm cho thu nhập bấp bênh đã dần được bà con cải tạo bằng các giống lai.
Và trồng thêm cây lương thực ngắn ngày cho thu nhập ổn định.
Điều đáng nói ở chỗ, các cấp ủy địa phương đã biết khơi dậy cho người dân khát vọng vươn lên thoát nghèo. Cây đào, cây mận thì cũng trồng nhiều, nhưng mà tình hình là nó một số là nó bây giờ.
Lâu năm rồi nó già quá rồi, bây giờ nó muốn là thay thế cái cây nó mới để nó nguồn thu nó cao hơn.
Hai là muốn phải trồng thêm nhưng mà nó muốn trồng được thêm thì bây giờ vẫn còn thiếu về cái kỹ thuật.
Đang muốn đòi hỏi là phải mời bên có bên các anh ở bên khuyến nông khuyến lâm phải tư vấn về cái kỹ thuật.
Mong muốn thoát nghèo, đổi đời, nhưng thiếu vốn, thiếu kiến thức, lại quen lối sản xuất manh mún tự phát.
Nên nhiều người dân vẫn e ngại.
Chưa kể 98% dân số ở xã Pà Cò là đồng bào Mông, phần lớn không thể giao tiếp bằng tiếng phổ thông.
Trước những khó khăn đó, cán bộ đảng viên trong xã đã gương mẫu đi đầu trong việc trồng thử nghiệm giống mới.
Để bà con tin tưởng làm theo. Cũng từ đây, các lớp tập huấn kỹ thuật cho nông dân đã ra đời.
Với chức năng nhiệm vụ của trạm khuyến nông khuyến lâm là chuyển giao những cái ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Đến với bà con nông dân thì trong những năm qua thì giữa trạm khuyến nông khuyến lâm với trung tâm dạy nghề.
Thì có những cái sự phối kết hợp để triển khai những cái lớp dạy nghề cho nông dân.
Tạo ra một cái hướng đi cho bà con nông dân, cụ thể là giải quyết công việc làm cho người nông dân.
Chúng tôi muốn là cùng với các đồng bào nhân dân chúng ta là cùng đồng hành với nhau để đi đến một cái chỗ.
Đạt được cái mục đích và cũng như mục tiêu cụ thể trong một thời gian ngắn nhất.
Cái thuận lợi ở đây thì thực sự mà nói là bà con ý là cũng rất là nhiệt tình. Đấy, cũng có một cái nhiệt tình. Khi.
Đặc biệt nữa là các chính quyền.
Cũng rất là tạo điều kiện và cũng rất quan tâm.
Có gì khó khăn vướng mắc về mặt kỹ thuật lại chia sẻ với chúng tôi để chúng tôi lại cùng chia sẻ.
Thì đấy có cái sự lan tỏa.
Chỉ sau 5 năm, tỷ lệ hộ nghèo ở Pà Cò đã giảm mạnh từ gần 50% xuống còn 19%.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 7,8 triệu đồng một năm, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm 2007.
Giữa năm 2015, toàn xã có gần 200 hộ dân chủ động đăng ký sản xuất kinh doanh giỏi các cấp.
Và hơn 80 hộ đủ tiêu chuẩn.
Hiện tại, xã miền núi đặc biệt khó khăn này đã hoàn thành 11 trên 18 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Và đang tiếp tục đầu tư phấn đấu để sớm đạt chuẩn chương trình mục tiêu quốc gia.
Điều có ý nghĩa hơn cả là việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng ở xã Pà Cò.
Không chỉ làm thay đổi tư duy sản xuất lỗi thời, lạc hậu của người dân nơi đây.
Nâng cao thu nhập cho người dân mà còn góp phần hạn chế việc tái trồng cây thuốc phiện.
Giảm tội phạm và tệ nạn do ma túy, ổn định an ninh trật tự tại địa phương.
Thành công đó cũng là kết quả của sự đồng thuận cao.
Và một khi có chủ trương đúng, cán bộ gương mẫu, tận tâm thì dân sẽ tin tưởng làm theo.